Và hiền hậu giữa đời thường. Trân trọng biết ơn những cống hiến hy sinh của ba liệt sĩ.
Mỗi người dân Việt Nam đã bày tỏ tình cảm của mình theo nhiều cách khác nhau.
Đó có thể là dòng trạng thái tiếc thương vô hạn.
Là những bó hoa, ngọn nến tưởng niệm.
Cầu cho các anh yên nghỉ.
Hay là những vần thơ chất chứa bao xúc cảm.
Tất cả trở thành sức mạnh tinh thần to lớn.
Thể hiện đạo lý nhân văn của người Việt.
Và tiếp thêm sức mạnh cho những người ở lại.
Những đồng đội và những người thân của ba chiến sĩ.
Nụ cười hồn.
Hậu trên khuôn mặt sạm đen vì khói lửa.
Của Thượng tá Đặng Anh Quân.
Hành động nhân hậu gánh rau.
Giúp cụ bà qua đường.
Cứu chú chó nhỏ đang mang bầu.
Thoát khỏi đám cháy.
Của Thượng úy Đỗ Đức Việt.
Và tin nhắn cuối cùng.
Của hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc gửi mẹ.
Khoe về chiến công của anh và đồng đội.
Đã dập tắt một đám cháy sáng cùng ngày.
Những hình ảnh.
Những câu chuyện dung dị.
Nhân văn ấy về ba chiến sĩ cứu hỏa.
Đã được cư dân mạng chia sẻ.
Nhiều trên Facebook.
Với niềm tiếc thương và biết ơn vô hạn.
Sáng các anh cứu người.
Chiều các anh không về.
Bữa cơm tối nay.
Có những người chồng, người cha.
Người con vắng mặt.
Ngày trực chiến.
Mâm cơm thiếu ba chiếc bát.
Nhìn vẻ khắc khổ.
Của Thượng tá Đặng Anh Quân.
Đã phần nào thấy công việc của các anh.
Không hề dễ chịu.
Nhưng nụ cười thì hồn hậu ấn tượng.
An nghỉ nhé các anh.
Những người đã tận hiến cho đời.
Những người đang được sống bình yên như tôi.
Xin được biết ơn ba đồng chí.
Đã không tiếc thân mình.
Lao vào biển lửa cứu người.
Và để lại ngọn lửa tinh thần quả cảm.
Của người lính cứu hỏa.
Có một người bạn đã nói với tôi rằng.
Họ không chết.
Chỉ là linh hồn của họ.
Hóa thân vào đất nước thôi.
Những con người trông rất đỗi bình thường.
Nhưng đứng trước giặc lửa.
Trước an toàn của người dân.
Thì những chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Lại trở nên mạnh mẽ phi thường.
Đâu chỉ có anh hùng.
Mà hòa bình.
Vẫn có những người lính vì dân quên mình.
Những vần thơ đã được viết nên.
Bằng sự khâm phục sẻ chia.
Dù chưa được một lần gặp các anh.
Tuổi xuân này.
Đã hết thật nhanh.
Bao ước vọng cháy theo ngọn lửa.
Anh trao đi tận cùng hơi thở.
Một nửa cho anh.
Một nửa cho đời.
Đau thương tang tóc giữ thời bình.
Vì dân vì nước.
Thân mình xá chi.
Nghẹn lòng đưa tiễn người đi.
Tấm gương sáng mãi.
Khắc ghi đời đời.
Hà Nội vừa bước vào những ngày thu đầu tiên.
Mùa thu được coi là đẹp nhất trong năm.
cũng như độ tuổi đẹp nhất
cũng như độ tuổi đẹp nhất trong năm
Của những chiến sĩ trẻ đầy hoài bão.
Và khát khao cống hiến.
Dưới chân tượng đài.
Công an nhân dân.
Vì dân phục vụ.
Nhiều người dân đã lặng lẽ.
Đặt những bó hoa tươi.
Thay cho lời tri ân đến các chiến sĩ.
Đã ngã xuống.
Vì bình yên cuộc sống.
Mà trong chưa có người thì có gia đình.
có người thì có gia đình
Nhưng mà cuối cùng họ phải hy sinh.
Tất cả vì Tổ quốc.
Cái đấy thì mọi người rất là đáng khâm phục.
Rất là cảm động.
Rất nhiều người.
Mọi người mang hoa đến.
Chỗ tượng đài.
Để dân
Anh sử dụng bồn tắm.
để dân dân cho anh tỏ lòng
Dâng lên các anh.
Tỏ lòng thành kính rất là thương tiếc các anh và cảm ơn.
Các anh đã sinh ra những người con.
Cho đất nước.
Biến đau thương thành hành động.
Đồng đội của các anh sẽ viết tiếp.
Những bản hùng ca.
Của người chiến sĩ công an.
Hoàn thành sứ mệnh thiêng liêng.
Vì nước vì dân.
Quên thân phục vụ.
Và với những người chiến sĩ ngã xuống.
Vì bình yên cuộc sống.
Họ đã trở thành những tượng đài.
Sống mãi trong lòng nhân dân.
Để ghi nhận và tri ân sự hy sinh to lớn.
Của ba liệt sĩ.
Đảng ủy và lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội.
Quyết định tổ chức trọng thể lễ tang ba liệt sĩ.
Theo nghi thức của lực lượng công an nhân dân.
Từ 13 h đến 17 h.
Ngày 5 tháng 8 năm 2022.
Tức ngày mùng 8 tháng 7 năm Nhâm Dần.
Tại nhà tang lễ quốc gia.
Số 5 Trần Thánh Tông.
Quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Chương trình lễ tang cụ thể như sau.
Từ 13 h đến 13 h.
Công bố quyết định của Chủ tịch nước.
Truy tặng huân chương chiến công hạng nhất.
Và quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Cấp bằng Tổ quốc ghi công.
Và các quyết định khen thưởng.
Từ 13 h 30 đến 16 h 30 phút.
từ mười ba h ba mươi đến mười sáu h ba mươi

Lễ truy điệu.
Lễ di quan đưa thi hài ba liệt sĩ.
Về Đài Hóa thân Hoàn Vũ Hà Nội.
Để điện.
Táng.
Táng ba liệt sĩ tại.

Hội.